Cho nên tạo ra thị trường nó lũng đoạn thị trường, tạo nên những điều tiếng là không có tốt đối với cái lĩnh vực môi giới bất động sản. Số liệu thống kê của Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho biết, đến tháng 6 năm 2019, cả nước có khoảng 300.000 người tham gia hoạt động lĩnh vực môi giới bất động sản.
Nhưng chỉ có 27.000 người có chứng chỉ hành nghề theo luật kinh doanh bất động sản 2006, còn theo luật mới là 8.000 người.
Tính ra, tỷ lệ môi giới bất động sản chưa có chứng chỉ hành nghề là hơn 88% với khoảng 265.000 môi giới đang hoạt động.
Trên thị trường hiện chỉ có khoảng 1.000 đơn vị thành lập sàn giao dịch.
Trong số hàng vạn công ty tham gia dịch vụ môi giới bất động sản.
Các doanh nghiệp không đăng ký hoạt động sàn giao dịch bất động sản vẫn được tham gia hoạt động kinh doanh các lĩnh vực như là sàn giao dịch.
Bao gồm môi giới, tư vấn, phân phối mà không chịu sự quản lý của các cơ quan quản lý thị trường.

trên thị trường hiện chỉ có khoảng một đơn vị thành lập sản giao dịch bất động sản

Không ít trường hợp khách hàng mua phải sản phẩm của các dự án.
trên thị trường hiện chỉ có khoảng một lĩnh vực này
Môi giới lại đứng ngoài cuộc và không chịu trách nhiệm liên đới.
Vậy quy định của pháp luật về trách nhiệm của môi giới ra sao?
Làm sao để môi giới bán hàng một cách công tâm, đưa những thông tin thật chuẩn xác đến với khách hàng?
Đơn cử như việc các môi giới bất động sản trong quy định pháp luật bắt buộc phải thi lấy chứng chỉ hành nghề.
Nhưng lại không cần phải đào tạo, không cần phải học qua một trường lớp nào cả.
Chỉ cần là ông cứ thi đỗ, sát hạch đỗ là ông được cấp chứng chỉ.
Thì đây, nếu trong các cái trường hợp họ có những cái việc chạy trọt, có những cái việc lo lót hoặc tìm mọi cách nào đó.
Chỉ để có được chứng chỉ mà không cần phải trau dồi kiến thức, không cần phải qua trường lớp nào thì đây cũng là một cái bất cập.
Môi giới hiện nay là chưa được đào tạo.
Thứ nhất là quy định hiện nay là cái công tác.
Đào tạo rất nhiều sơ hở.
Hiện nay là anh chị môi giới không cần phải học qua bất cứ cái đơn vị nào.
Vẫn đăng ký vào thi thôi, lấy chứng chỉ hành nghề thôi.
Mà trong khi đó là cái lượng mà kiến thức và kỹ năng môi giới là nó rất là rộng.
Đảm bảo là nó còn hơn cả kiến thức đại học kia.
Chứ không có đơn giản mà chúng ta là định vị như nó bị sai mất.
Cho nên là cái công tác quản lý nhà nước, do quản lý nhà nước không kiểm soát cái vấn đề đó.
Cho nên còn môi giới hỏi.
Họ chưa có bị, chưa, hầu như chưa có ai bị phạt vì cái việc là bán hàng sai.
hoặc là tư vấn khách hàng sai cho đến nay.
Hoặc là chưa có nhà môi giới nào không có chứng chỉ hành nghề mà là bị phạt.
Hơn trong khi thị trường bất động sản, cái nghề môi giới này đã luật hóa là hơn 15 năm nay.
Đó là những tồn tại rất là lớn.
Chính hoạt động không chuyên nghiệp là một trong những thủ phạm làm méo mó thị trường.
Với các hành vi như đẩy giá lên quá cao, cung cấp thông tin sai lệch.
Làm phát sinh nhiều tranh chấp trong hoạt động mua bán bất động sản.
Đồng thời nhà nước cũng thất thu thuế từ hoạt động môi giới vì không kiểm soát được các giao dịch.
Mặc dù vậy, nhiều khi khách hàng cũng thiếu quan tâm đến vấn đề chất lượng môi giới.
Ai bán hàng không quan trọng, người môi giới có chứng chỉ hay không cũng không quan tâm.
Những bất cập trong lĩnh vực hoạt động môi giới bất động sản có nguyên nhân là những vấn đề.
Còn mâu thuẫn trong các quy định của pháp luật.
Luật kinh doanh bất động sản 2014 được ban hành đã góp phần quản lý, thúc đẩy phát triển.
Nghề môi giới bất động sản.
Tuy nhiên, sau hơn 5 năm, thị trường bất động sản nói riêng cũng như kinh tế xã hội nói chung.
Đã phát triển rất nhanh, tạo nên những thay đổi.
Thị trường bất động sản Việt Nam hiện ở một tốc độ phát triển rất lớn.
Và đòi hỏi những thay đổi trong quản lý.
Nhu cầu của người tiêu dùng cũng khác và những quy định của pháp luật liên quan.
Cũng đã có những thay đổi.
Do vậy đã đến lúc cần có những điều chỉnh luật kinh doanh bất động sản.
Cho phù hợp với tình hình thực tế. Thời hạn của chứng chỉ hiện nay chúng ta là khi cấp chứng chỉ xong buông mặc cho người môi giới bất động sản cầm cái chứng chỉ đi đó hoạt động ở đâu cũng được, và thời hạn thì rất là dài và không có sự kiểm soát. Người được cấp chứng chỉ đó sau khi được cấp chứng chỉ khi hành nghề phải có những cái đăng ký, có những cái báo cáo, có những cái đóng thuế hoặc.
Rất rất nhiều cái vấn đề còn bất cập mà thực tế hiện nay không quản lý được.
Thì đây cũng có thể nói là những cái bất cập trong quy định của pháp luật.
Việc bỏ quy định giao dịch qua sàn của luật kinh doanh bất động sản.
Cũng được nhiều chuyên gia đánh giá là vấn đề cần sớm có điều chỉnh.
Mục tiêu của việc bỏ giao dịch qua sàn nhằm góp phần giảm chi phí cho các chủ đầu tư.
Góp phần giảm giá thành bất động sản, tạo điều kiện cho người mua nhà.
Vậy nhưng quy định này cũng đã tạo ra những rủi ro khi chủ đầu tư tự phân phối sản phẩm.
Chắc chắn là môi giới phải có trách nhiệm.
Trách nhiệm không những về tài chính, về những cái thông tin tư vấn.
Mà phải trách nhiệm cả đạo đức nữa là đương nhiên.
Tuy nhiên vừa rồi nó xảy ra những việc đấy là cũng là từ các cái chính sách của nhà nước.
Mà cần hoàn thiện hơn, cần bổ sung hơn.
ví dụ như môi giới bây giờ là không có môi giới thì khách hàng vẫn mua được hàng
Khách hàng tự mua từ chủ đầu tư.
Mình chủ tư thì tự bán, tự quảng cáo cho mình.
Mẹ hát con khen hay.
Dự án nào cũng rất là hoành tráng.
Trên bản đồ thì rất là kinh.
Thiết kế và thực tế như nào thì là mẹ hát con hay.
Nên là nó xuất phát đây cả cái chữ ký của người môi giới.
Chưa có giá trị nhiều.
Vì sao? Vì trên cái hợp đồng mua bán khách hàng và cái giấy đặt cọc ấy.
Thì chỉ có một bên là chủ đầu tư hoặc nhà phát triển dự án, một bên là khách hàng.
Không có thấy cái ông môi giới ở đâu.
Môi giới bất động sản và các sàn trở nên yếu thế.
Do quy định giao dịch bất động sản không bắt buộc phải qua sàn.
Để giành được những hợp đồng phân phối sản phẩm từ các chủ đầu tư không dễ dàng.
Vậy các sàn, các nhà môi giới có dám từ chối?
Khi sản phẩm bất động sản chưa bảo đảm yếu tố pháp lý.
Hay có dám chỉ rõ với người mua là sản phẩm có giá bán chưa phù hợp?
Quá cao so với thị trường và với chất lượng, giá trị thực.
Đúng là cái cơ chế nhà nước nó còn nó bị sơ hở chỗ này.
Còn cái giao dịch là không bắt buộc qua sàn.
Nếu chúng ta bắt buộc phải qua sàn giao dịch để công khai, để niêm yết.
Và đơn vị sàn giao dịch, nhà môi giới hoạt động tại sàn giao dịch.
Có tính chuyên nghiệp và có trách nhiệm phải thẩm định, thẩm tra.
Các thông tin, các pháp lý, tính phù hợp của bất động sản này.
Đủ điều kiện để ra thị trường chưa và khẳng định cái trách nhiệm với khách hàng.
Nếu môi giới thực sự chuyên nghiệp là trung gian độc lập.
Sẽ mang lại rất nhiều lợi ích cho khách hàng.
Thông qua việc phân tích những rủi ro của dự án.
Rủi ro pháp lý, phân tích giá bán, điều kiện bán hàng. Cái luật cần phải quy định để làm sao để nâng cao vai trò vị thế nhà môi giới, bắt buộc tất cả các giao.
Dịch qua sàn. Như thế qua sàn để đảm bảo điều gì? Để đảm bảo là cái giao dịch nó đúng pháp luật. Cái thứ hai, thông qua sàn là nhà môi giới sẽ có được cái thu nhập và người ta đóng góp vào cái thuế thu nhập cá nhân và cho nhà nước. Hiện nay cái giá trị này, giá trị kinh tế là nhiều nhà môi giới thu nhập rất lớn, đặc biệt là nhà môi giới đơn lẻ.
Nhưng mà họ không có cơ chế để kiểm tra và kiểm soát họ trong việc là đóng thuế thu nhập cá nhân.
Ngoài ra, các quy định ví dụ như không đưa các giao dịch bất động sản.
Tại các dự án vào qua sàn giao dịch như các quy định trước đây đã có.
Dẫn đến là chủ đầu tư tự tiếp xúc với khách hàng.
Và do vậy khách hàng không có một cái cơ quan nào để có thể thẩm định, thẩm tra.
Những cái tính đúng đắn, những cái tính phù hợp cũng như là tính pháp lý của các cái bất động sản đó.
Dẫn đến là nhiều cái hiện tượng là chủ đầu tư từ những cái việc là nói dối khách hàng.
Nói không đúng sự thật với khách hàng các thông tin về sản phẩm, dự án của mình.
Đến những việc lừa đảo khách hàng.
Để bán những cái dự án không có hoặc dự án không được chấp thuận của quy định pháp luật như Alibaba chẳng hạn.
Làm thế nào để nâng cao chất lượng, tính chuyên nghiệp cũng như bảo đảm sự quản lý của pháp luật?
Có thể kiểm soát được hoạt động của môi giới bất động sản.
Trước hết là thái độ, tâm thế với nghề.
Phần lớn nhà môi giới hiện nay đến với nghề một cách thụ động, không xác định môi giới là cái nghiệp.
Ông Nguyễn Đức Lập, Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Đào tạo Bất động sản cho rằng.
Đầu tiên phải đào tạo thái độ, tư duy, hướng dẫn để người môi giới xác định sứ mệnh mục tiêu và sự gắn kết.
Bên cạnh đó, kiến thức để hành nghề môi giới bất động sản rất rộng.
Hiện nay người môi giới cần phải biết về pháp luật đất đai, pháp luật nhà ở, pháp luật kinh doanh bất động sản, pháp luật dân sự.
Khi bán hàng cho công ty còn phải biết là pháp luật đăng ký kinh doanh, xảy ra ly hôn phải biết về pháp luật hôn nhân gia đình.
Ngoài ra còn cần kiến thức về quy hoạch, kiến trúc, kiến thức về tài chính, định giá bất động sản.
Kỹ năng của nghề đòi hỏi cũng không ít như kỹ năng đàm phán, thuyết trình, kỹ năng làm việc nhóm, kỹ năng chốt sale, telesale.
Nhưng phải thắt chặt hơn nữa, bây giờ đến giai đoạn chuyên nghiệp rồi, hội nhập quốc tế rồi, số hóa rồi.
Chúng ta phải làm rất là quyết liệt và có một cái sự thay đổi đột biến để cái ngành môi giới Việt Nam là có bản đồ trên thế giới.
Còn theo tôi bây giờ là thế giới chưa thấy nhiều cái bản đồ của ngành môi giới bất động sản Việt Nam trên thế giới.
Hoạt động của môi giới cần được quản lý chặt hơn để đi vào quy củ, chuyên nghiệp.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cho rằng cần phải định danh cho môi giới ở hợp đồng ký kết.
Có như vậy, người môi giới mới có trách nhiệm trước pháp luật với những giao dịch mà họ đóng vai trò trung gian.
Kể cả về thông tin, tài chính, thủ tục pháp lý.
Nhiều chuyên gia đề xuất nên cấp mã số định danh cho môi giới bất động sản.
Khi đó môi giới bất động sản sẽ được quản lý như công chứng viên.
Về cái xã hội, phải được xã hội thừa nhận là không phải là từ cò nữa.
Và đây là một cái ngành nghề hợp pháp thì là tự cái ý thức người ta nâng cao.
Tôi cảm thấy tự hào khi được làm nghề môi giới này.
Thì người ta sẽ không làm những cái điều mà xấu hơn nữa.
Tránh vì không được thừa nhận thôi cò gì, tôi kiếm tiền cơm áo gạo tiền.
Tí là tôi bất chấp những cái gì đó để đi bán, thậm chí là đưa cả người thân của mình vào mua.
Chúng tôi muốn rằng trong các cái điều chỉnh của quy định pháp luật hiện tới.
Đối với luật kinh doanh bất động sản dành cho nghề môi giới bất động sản.
Cũng sẽ được điều chỉnh theo hướng nhà môi giới bất động sản.
Phải được nâng lên một cái tầm cao hơn, chuyên nghiệp hơn.
Và trách nhiệm hơn với xã hội để làm thế nào đó cái vai trò của họ.
Ngoài cái việc kết nối các cái sản phẩm từ các dự án đến tay người tiêu dùng.
Một cách nhanh nhất, tốt nhất, giúp cho giải phóng các nguồn lực.
Các dự án bất động sản được thanh khoản cao nhất.
Thì cũng phải là cái vai trò ngược lại là bảo đảm quyền và lợi ích.
Cho thị trường.
Cho người tiêu dùng, cho xã hội.
Pháp luật mà điều chỉnh, thứ nhất là bắt buộc giao dịch qua sàn.
Và gắn với mã định danh kiểm tra các hoạt động của nhà môi giới.
Thì khi đó sẽ góp phần phát triển của thị trường bất động sản của chúng ta.
Chuyên nghiệp hơn nữa, phát triển mà bền vững hơn.
Điều này nó sẽ thu hút nhà môi giới hoạt động theo chuyên nghiệp hơn.
Khi mà có cái mã định danh, người ta có thể là qua đó biết được anh.
Trong năm vừa rồi anh hoạt động ở đơn vị nào, anh bán được bao nhiêu sản phẩm.
Tư vấn bao nhiêu sản phẩm.
Khi đó khách hàng nhìn thấy là cái đẳng cấp, cái trình độ nhà môi giới nó khác.
Người ta tin tưởng hơn, người ta sẽ chọn lọc những nhà môi giới uy tín hơn.
Từ đánh giá tác động của hoạt động môi giới bất động sản đến thị trường.
Mới đây, Văn phòng Chính phủ đã có văn bản gửi Bộ Xây dựng.
Truyền đạt yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ về vấn đề này.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Xây dựng đánh giá.
Tham mưu đề xuất biện pháp quản lý phù hợp đối với hoạt động môi giới bất động sản.
Thị trường bất động sản đến lúc này đã đủ lớn để cần một chiếc áo mới vừa vặn hơn cho hoạt động của môi giới.
Cần phải xóa bỏ tình trạng môi giới bất động sản dễ dàng thỏa hiệp và tiếp tay cho các chủ đầu tư.
Không tuân thủ quy định pháp luật, làm ảnh hưởng tính bền vững của thị trường và quyền lợi người tiêu dùng.
Dẫn đến tình trạng thị trường bất động sản thiếu lành mạnh, thiếu minh bạch, làm mất niềm tin của khách hàng.
Đây là rủi ro tiềm ẩn rất lớn, khi thiếu niềm tin thì chỉ cần xuất hiện thêm yếu tố khó khăn nào đó là thị trường sẽ đổ vỡ, đóng băng.